Ngày 25 tháng 8, đội kiểm soát hải quan và Chi cục Hải quan chuyển phát nhanh, Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Đơn vị vừa phối hợp bắt giữ một vụ buôn lậu iPhone và iPad với số lượng lớn.
Mà các đối tượng vi phạm thực hiện qua đường chuyển phát nhanh.
Theo thông tin ban đầu, lô hàng này được nhập khẩu về từ Mỹ theo loại hình phi mậu dịch.
Gửi qua đường chuyển phát nhanh mà người nhận hàng là một cá nhân có địa chỉ tại đường Tôn Thất Tùng.
Quận 1, thành phố Hồ Chí Minh. Trước đó lô hàng này được làm thủ tục thông qua đại lý hải quan.
Với tờ khai hải quan được mở ngày 22 tháng 8.
Trên tờ khai ghi hàng hóa nhập khẩu là chuột điều khiển và bàn phím vi tính trị giá 2,8 triệu đồng.
Tuy nhiên, qua quá trình xác minh, đội kiểm soát hải quan phát hiện lô hàng này có dấu hiệu nghi vấn chứa hàng lậu.
Nên đã chủ động thông tin cho Chi cục Hải quan chuyển phát nhanh để phối hợp kiểm tra thực tế.
Qua kiểm tra, cơ quan hải quan phát hiện bên trong lô hàng chứa 119 điện thoại di động iPhone 6 và iPhone 7 Plus.
Trong đó có 41 cái đã qua sử dụng thuộc hàng cấm nhập khẩu.
Và 19 cái ipad, trị giá lô hàng chưa được xác định. Hiện cơ quan chức năng đang tiến hành điều tra vụ việc.